Hơn 2 năm trở lại đây, phía ngoài cửa biển Cửa Đại đã bị đục bồi lấp nghiêm trọng, khiến tàu thuyền có công suất lớn gặp nhiều khó khăn khi vào âu thuyền Hồng Triều hoặc sông Thu Bồn để neo đậu tránh trú mưa bão.
Do đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam vừa có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải và Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam đề nghị sớm có kế hoạch nạo vét khơi thông tuyến luồng đường thủy nội địa khu vực Cửa Đại, Cù Lao Chàm.
Luồng tuyến đường thủy nội địa Hội An Cù Lao Chàm được Cục Đường thủy nội địa Việt Nam nạo vét vào năm 2017.
Đến nay, tại khu vực này, luồng tàu chạy này bị bồi lấp, gây rất nhiều khó khăn cho các phương tiện đường thủy nội địa, nhất là nhiều tàu cá ngư dân bị mắc cạn, gãy chân vịt khi lưu thông qua cửa biển này.
Trước tình hình đó, UBND tỉnh Quảng Nam đề nghị Bộ Giao thông Vận tải và Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam sớm triển khai nạo vét, khơi thông và lắp đặt các phao báo hiệu dẫn luồng để phục vụ nhân dân đi lại, bảo đảm an toàn giao thông.
Đồng thời sẽ chỉ đạo các ngành liên quan của tỉnh và Ủy ban nhân dân thành phố Hội An phối hợp chặt chẽ với Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam trong việc lựa chọn phương án tuyến và xử lý các vướng mắc trong quá trình triển khai.